Thông tin từ Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Nghệ An.
Đơn vị phối hợp với công an tp Vinh ra quyết định xử phạt hành chính đối với một thanh niên 28 tuổi.
Trú tại phường Trung Đô, thành phố Vinh về hành vi sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.
Qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an phát hiện một tài khoản TikTok đăng tải video.
Hình ảnh trang phục công an nhân dân với cấp hàm đại úy và hình ảnh thẻ đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Đoạn video được đăng tải với nội dung khi tôi cởi bộ đồ làm việc đi bar.
Đoạn video đã thu hút sự quan tâm của nhiều người và để lại nhiều bình luận tiêu cực.
Ảnh hưởng đến hình ảnh lực lượng công an nhân dân.
Làm việc với cơ quan chức năng, thanh niên thừa nhận đã mượn bộ trang phục công an nhân dân.
Cùng ve hàm đại úy, Mặc chụp ảnh, quay video và đăng tải lên tài khoản TikTok của mình.
Với mục đích nhằm câu view.